Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng truy nã Trần Văn Mĩnh.
Sinh năm 1964, ngụ tại xã Phú Thành B, huyện Tam Nông.
Về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của công dân sau 25 lần trốn thoát.
Theo hồ sơ, vào năm 1995, đối tượng Mĩnh làm việc cho công ty Nam Khang.
Địa chỉ huyện Nhà Bè, tp hcm với chức vụ phó giám đốc công ty.
Trong thời gian làm việc, đối tượng đã chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của công ty.
Để tiêu xài cá nhân.
Ngày 28 tháng 2 năm 1997, Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và sau đó tiếp tục ra quyết định truy nã bị can đối với Mĩnh.
Được biết trong thời gian lẫn trốn, Mĩnh đi nhiều nơi bán vé số để kiếm sống.
Hiện công an huyện Tam Nông đã bàn giao bị can Mĩnh cho công an tp hcm.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.